Tối ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị đã bắt được đối tượng Triệu Quân Sự, sinh năm 1990.
Chú xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đang thụ án giết người và vượt ngục.
Khoảng 20 giờ tối ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cùng công an phường An Mỹ đã ập vào bắt Triệu Quân Sự.
Tại một quán internet trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Sau khi bắt được đối tượng Triệu Quân Sự, công an thành phố Tam Kỳ đang khẩn trương củng cố hồ sơ ban đầu.
Để chuyển cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 3 tháng 6, đối tượng Triệu Quân Sự đã bỏ trốn khỏi trại giam T10.
Và lẩn trốn ở khu vực đèo Hải Vân, giáp danh giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế.